Thưa quý vị, vụ cháy chợ trung tâm huyện Nam Đông, Thừa Thiên Huế rạng sáng ngày 3 tháng 12.
Đã khiến hơn 350 tiểu thương, hộ kinh doanh rơi vào cảnh trắng tay.
Trước tình hình này, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã khẩn trương hỗ trợ.
Giúp tiểu thương nhanh chóng vượt qua khó khăn.
Tan hoang, cháy trụi, không còn gì cả, không còn gì.
Là những từ mà chúng tôi được nghe nhiều nhất từ các hộ tiểu thương.
Tại chợ Nam Đông, Thừa Thiên Huế vào rạng sáng mùng 3 tháng 12.
Sau hơn 4 tiếng hoành hành, ngọn lửa đã thiêu rụi ngôi chợ rộng hơn 2.000 m2.
Cùng hàng hóa của hơn 350 hộ kinh doanh.
Trong khi mà lửa cháy là bạn tôi không làm chi được hết ra ngoài nữa.
Là lửa nó bùng lên rực rực rực là đỏ là cả chợ luôn.
Không ai nhúc nhích được cái gì, không ai vơ được cái gì hết.
Chứ là chị em là chịu bó tay đứng ngoài là dâm vô thôi, không mừng chi được hết.
Còn gì hết cả, không có một cái gì tiền nữa, trắng tay hết cả rồi.
Không còn một cái gì hết cả, hàng hóa chứ không còn gì cả.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Huyện Nam Đông đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo chữa cháy và động viên tiểu thương.
Đề nghị phía huyện, ban quản lý chợ là tập trung để thống kê các cái thiệt hại của người dân.
Để có các chính sách hỗ trợ kịp thời trước mắt cho bà con để ổn định cuộc sống.
Cái thứ hai nữa là phải bố trí ngay cái chợ tạm, địa bàn, địa điểm để làm chợ tạm.
Huyện Nam Đông đã cùng các ngành đi thực địa chọn địa điểm xây dựng chợ tạm.
Và hỗ trợ giúp tiểu thương tìm kiếm, dọn dẹp các gian hàng đã cháy trụi.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi hòa nhạc kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Italia năm một nghìn.
Hai nghệ sĩ Trịnh Minh Hiền và Maurizio Mastrini đã mang đến những bản nhạc đậm chất văn hóa Á Âu.
Để khiến cho kết đẹp cho chuỗi sự kiện kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Italia.
Mở đầu buổi hòa nhạc, nghệ sĩ Trịnh Minh Hiền.
Và nghệ sĩ Maurizio Maschini đã tấu lên hai bản quốc thiều Việt Nam và Italia như một tác phẩm nghệ thuật.
Làm nên một cái kết đẹp cho kỷ niệm quan hệ ngoại giao hai nước.
Buổi hòa nhạc Phượng Linh gồm 3 phần với 17 tiết mục.
Phần lớn do chính nghệ sĩ Trịnh Minh Hiền biên tập, chuyển soạn, sáng tác và trình diễn.
Tất cả được sắp xếp như một câu chuyện kể về loài chim phượng mang trong mình biểu tượng văn hóa Á Đông.
Nghệ sĩ piano Maurizio Maschini mang đến tinh thần lãng mạn, tự do.
Của âm nhạc châu Âu với Romance in Hà Nội, O Sole Mio.
Chương trình còn có các khách mời đặc biệt như họa sĩ Lê Thanh Sơn, nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam.
Với sự đầu tư công phu và chất lượng nghệ thuật, hình ảnh, buổi hòa nhạc thực sự là một bữa tiệc của âm nhạc và màu sắc.
Dành cho một dịp kỷ niệm đặc biệt, kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Italia.
Năm 2018, tỉnh Thanh Hóa xây dựng thí điểm thành công 6 thôn bản nông thôn mới kiểu mẫu.
Và từ khởi đầu này thì các huyện miền núi xứ Thanh tiếp tục triển khai chương trình.
Tới nay đã có thêm nhiều thôn bản kiểu mẫu hình thành, tạo nên động lực không nhỏ cho phong trào xây dựng nông thôn mới trên toàn tỉnh.
Năm 2020, thôn 3 xã Bãi Tranh được chọn làm điểm xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong 2 năm, cả thôn huy động được 2 tỷ đồng.
Các hộ dân trong thôn hiến 1.000 m2 đất thổ cư để mở rộng đường giao thông, tham gia hàng trăm ngày công lao động. Cuối năm 2021, thôn đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu. Thời gian tới thì sẽ tiếp tục xây dựng thêm 3 thôn nữa. Trong năm 2023 thì dự kiến thêm một thôn và trong năm 2024 thì dự kiến thêm 2 thôn. Và trong
cuối năm hai nghìn hai mươi một thôn đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu
Đến thời điểm này, phong trào xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu đang lan tỏa mạnh mẽ tại khu vực miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Tùy điều kiện thực tế, các huyện tiến hành giả soát.
Lựa chọn các thôn đăng ký triển khai thực hiện theo từng năm.
Nhằm thúc đẩy phong trào, tỉnh Thanh Hóa hỗ trợ 100 triệu đồng cho mỗi thôn bản đạt chuẩn.
Các địa phương đã kêu gọi vận động các sở ngành.
Doanh nghiệp đỡ đầu, hỗ trợ bà con dân bản xây dựng nông thôn mới.
Hiện 11 huyện miền núi của tỉnh đã có 55 thôn bản được công nhận nông thôn mới kiểu mẫu.
Quốc lộ 6 khu vực phía Bắc vốn là cung đường với nhiều khúc cong cua, tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Vì vậy trên cung đường này, công tác duy tu, bảo trì là một trong những yếu tố quyết định đến an toàn giao thông.
Với hơn 40 km đường bộ, một trong những khó khăn mà đơn vị quản lý tuyến đường này luôn phải đối mặt đó là địa hình đèo dốc quanh co.
Mùa hè thường xảy ra lũ ống lũ quét, mùa đông thường xuyên có sương mù.
Vì vậy, hàng loạt các sáng kiến và giải pháp được kịp thời đưa ra nhằm phát hiện, sửa chữa để tạo mặt đường êm thuận cho phương tiện đi lại an toàn.
Những tấm tường lốp này là một trong những sáng kiến của các cán bộ kỹ sư ngành đường bộ để ứng phó với trường hợp xe không may mất lái.
Thay vì nguy cơ xe lao vào vách đá, những tấm tường lốp là lá chắn giúp giảm thiệt hại đáng kể về người và tài sản.
Chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra các cái vị trí mất an toàn giao thông để khắc phục xử lý kịp thời, tăng cường công tác vệ sinh, đặc biệt về cái mùa mùa mù, tập trung về cái công tác khơi thông cống rãnh để đảm bảo thoát nước trong mùa mưa, bạt lề đường, xẻ rãnh ngang để thoát nước về lề mặt đường để chống gây đọng nước lên mặt đường để gây hư hỏng mặt đường. Là đặc biệt là các cái vị trí mà cái hộ lan tôn sóng mà thường xuyên là cho kiểm tra là vệ sinh cái mắt phản quang đấy để cho đảm bảo sáng sủa. Cùng với đó, công tác cập nhật dữ liệu đường bộ vào phần mềm quản lý cầu đường bộ và sử dụng các phần mềm vào công tác quản lý bảo trì đường bộ và công tác nội nghiệp.
Thực hiện việc cập nhật theo dõi kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ như sổ nhật ký tuần đường, sổ nhật ký thi công cũng được đơn vị này thực hiện thường xuyên, nghiêm túc.
Ngày 29 tháng 11, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức hội thi lái xe buýt giỏi an toàn năm 2020.
Và hội thi với mong muốn nhằm tăng cường ý thức chấp hành pháp luật, bảo đảm trật tự an toàn giao thông và nâng cao kỹ năng của đội ngũ lái xe buýt thủ đô.
Bên cạnh đó thì tạo ra phong trào học tập rèn luyện để xây dựng phong cách người lái xe buýt văn minh lịch sự, thân thiện.
Nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn Hà Nội.
Tiếp nối thành công của hội thi lái xe buýt giỏi an toàn năm 2022 và tiếp tục thực hiện nghị quyết số 33 ngày 10 tháng 12 năm 2021 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về chương trình mục tiêu nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố giai đoạn 2021-2025.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội đã phối hợp với các doanh nghiệp tham gia cung cấp dịch vụ vận hành vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội thi lái xe buýt giỏi an toàn năm 2023. Tham gia hội thi năm nay có 74 thí sinh của 10 doanh nghiệp vận hành vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các thí sinh trải qua 3 phần thi: phần thi hiểu biết, phần thi thực hành lái xe với 8 bài thi liên hoàn trên sa hình và phần thi ứng xử.
Hội thi lái xe buýt giỏi an toàn năm 2023 không chỉ góp phần tạo chuyển biến về chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt của thủ đô.
Mà còn là dịp để người dân thêm hiểu và quan tâm.
Chia sẻ với những người lái xe buýt đang ngày ngày vận chuyển những chuyến đi an toàn, góp phần giảm thiểu ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành.
Phố. Mới đây, tàu bay Vietjet với hình ảnh biểu tượng của quốc kỳ Việt Nam cùng biểu tượng du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã hạ cánh xuống sân bay Điện Biên.
Chính thức khai trương đường bay kết nối thành phố mang tên Bác với tỉnh Điện Biên giàu truyền thống lịch sử.
Đường bay kết nối thành.
Hồ Chí Minh và Điện Biên được Vietjet khai thác 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Mang đến cơ hội di chuyển dễ dàng giữa hai địa phương, thúc đẩy du lịch, mở rộng giao lưu giữa Đông Nam Bộ và Tây Bắc Việt Nam.
Đường bay mới dự kiến không chỉ thúc đẩy du lịch, phát triển kinh tế giữa hai thành phố mà còn cho cả vùng Tây Bắc và Đông Nam Bộ nói chung.
Chỉ với hơn 2 giờ bay thẳng cho mỗi chuyến, Vietjet đưa người dân và du khách từ thành phố năng động nhất Việt Nam đến với Điện Biên Phủ, thành phố lịch sử với thiên nhiên hùng vĩ, địa danh nổi tiếng thế giới khi gắn liền với chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu dưới sự lãnh đạo của Đại tướng Võ Nguyên Giáp trong lịch sử hào hùng.
Đến với Điện Biên, người dân và du khách sẽ có cơ hội thăm các địa danh nổi tiếng trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Như cánh đồng Mường Thanh, đồi Him Lam, Độc Lập, Bản Kéo hay thăm bảo tàng chiến thắng Điện Biên Phủ, hồ Pa Khoang.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân du khách thuận tiện, dễ dàng hơn.
Hãng hàng không Vietjet Air vừa khai trương đường bay mới kết nối Thượng Hải, Trung Quốc với thành phố Hồ Chí Minh.
Đường bay kết nối Thượng Hải với thành phố Hồ Chí Minh của Vietjet phục vụ hành khách với 7 chuyến khứ hồi mỗi tuần và chỉ hơn 4 giờ bay mỗi chặng.
Bay cùng Vietjet, hành khách dễ dàng đến với Thượng Hải, thành phố đông dân nhất Trung Quốc và cũng là trung tâm kinh tế tài chính hàng đầu.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh với dân số gần 9 triệu người là trung tâm kinh tế văn hóa du lịch nổi bật của Việt Nam với nhịp sống tấp nập hiện đại.
Vietjet cũng đã đưa ra biểu tượng du lịch thành phố Hồ Chí Minh lên thân tàu bay.
Với thông điệp quảng bá về một thành phố thân thiện, hiếu khách và chào đón du khách toàn cầu, tàu bay đang được triển khai trên khắp các đường bay trong nước, quốc tế của hãng.
Từ năm 2014, Vietjet đã khai thác các đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc, với các đường bay đầu tiên đưa người dân và du khách Trung Quốc đến với các địa điểm du lịch hàng đầu tại Việt Nam như Nha Trang, Đà Nẵng, Phú Quốc.

trong tháng chín liên minh châu âu đã đưa ra một bản thân của vjt
Tăng mạnh nhập khẩu ngũ cốc của Nga tăng 10 lần so với cùng kỳ năm trước, lên mức là 180.000 tấn.
Đây là mức cao nhất kể từ tháng 3 năm 2022 và giúp Nga chiếm vị trí thứ tư trong số những nước xuất khẩu ngũ cốc lớn nhất sang EU.
Theo dữ liệu của cơ quan thống kê châu Âu Eurostat, Nga đã trở lại top 5 nhà cung cấp ngũ cốc lớn nhất sau một năm rưỡi khi EU tăng nhập khẩu ngũ cốc của Nga lên 22% trong tháng 9 so với tháng trước đó.
Cũng theo số liệu thống kê của Eurostat cho thấy, EU đã tăng cường nhập khẩu phân bón của Nga trong những tháng gần đây.
Theo dữ liệu, trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 9, thị phần nhập khẩu phân bón của Nga ở EU đã tăng trở lại 27%, tương đương với quý 3 năm Russian exports, real or imagined, has the ability to result in higher wheat prices. Large money managers have held a large net short.
Cả ngũ cốc và phân bón của Nga đều không bị phương Tây trừng phạt trực tiếp, nhưng hoạt động xuất khẩu của chúng bị cản trở do các hạn chế về tài chính, vận chuyển và bảo hiểm áp đặt lên Moscow.
Trong bài phát biểu tại hội nghị lần thứ 28, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 đang diễn ra tại Dubai.
Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Kristalina Georgieva đã kêu gọi các chính phủ loại bỏ trợ cấp thiên nhiên, nhiên liệu hóa thạch để đẩy nhanh các mục tiêu khử carbon.
Theo Tổng Giám đốc IMF, bà Kristalina Georgieva, trợ cấp nhiên liệu hóa thạch trực tiếp và gián tiếp trên thế giới đã tăng lên mức kỷ lục.
1.100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022 khi các chính phủ hỗ trợ người tiêu dùng và các doanh nghiệp trong giai đoạn giá năng lượng tăng đột biến trên thị trường toàn cầu.
Theo đó, các chính phủ nên chuyển hướng các quỹ này sang các nỗ lực khử carbon cũng như thúc đẩy nghiên cứu và phát triển liên quan đến khí hậu.
Với một gói biện pháp bao gồm định giá carbon, loại bỏ các khoản trợ cấp có hại và hỗ trợ chính sách nhằm tăng tốc quá trình khử carbon một cách có ý nghĩa.
Theo đại diện IMF, thế giới vẫn có thể biến thập kỷ này thành một thập kỷ có thể tự hào về hành động.
Của mình. Các quốc gia đã đạt được một số tiến bộ với phạm vi áp dụng giá carbon hiện đạt gần 25%, tăng từ mức 10% một thập kỷ trước.
Giá carbon trung bình cũng đang tăng ở những khu vực carbon được định giá đạt 20 đô la Mỹ trên mỗi tấn.
Nhật Bản vừa khánh thành một lò phản ứng nhiệt hạch thử nghiệm lớn nhất thế giới tại thành phố Naka, tỉnh Ibaraki.
Phản ứng nhiệt hạch là công nghệ còn sơ khai nhưng được một số người coi là câu trả lời.
Cho nhu cầu năng lượng trong tương lai của nhân loại.
Lò phản ứng nhiệt hạch JT-60SA là công trình hợp tác giữa Nhật Bản và Liên minh châu Âu EU, là tiền thân của lò phản ứng khí nghiệm nhiệt hạch quốc tế đang được xây dựng ở Pháp.
Mục tiêu của các thử nghiệm tại lò phản ứng JT-60SA là nghiên cứu tính khả thi của phản ứng nhiệt hạch hay phản ứng tổng hợp hạt nhân, phản ứng diễn ra trong mặt trời, từ đó giải phóng năng lượng dưới dạng ánh sáng và nhiệt.
Tại lễ khai trương lò phản ứng này.
Về năng lượng của EU, bà Kadri Simson nhấn mạnh JT60SA là lò phản ứng nhiệt hạch tiên tiến nhất trên thế giới và lò phản ứng này đi vào hoạt động là một cột mốc quan trọng trong lịch sử nhiệt hạch.
Phản ứng nhiệt hạch khác với phản ứng phân hạch của các nhà máy điện hạt nhân, không phát thải carbon và gần như không tạo ra phóng xạ, do đó nếu sử dụng để sản xuất điện năng sẽ an toàn và thân thiện hơn với môi trường.
Các nhà khoa học tại Mỹ mới đây đã tạo ra những robot sinh học cực nhỏ được gọi là.
Robot từ tế bào khí quản của con người. Và công nghệ được kỳ vọng là sẽ giúp tạo ra các đột phá mới trong y học và kỹ thuật sinh học.
Nhìn dưới kính hiển vi, những sinh vật đang di chuyển kia rất giống với các tế bào con người thông thường.
Tuy nhiên, đây chính là các robot sinh học siêu nhỏ có tên Androbot mới được các nhà khoa học Mỹ chế tạo.
Androbot là robot sinh học sống đầu tiên được tạo thành từ các tế bào của con người.
Được phát triển từ tế bào khí quản của con người.
Robot có tác dụng thúc đẩy sự phát triển của tế bào thần kinh trong vùng bị tổn thương cùng nhiều ứng dụng khác.
Theo các nhà khoa học, robot sinh học có ưu điểm là giảm thiểu nguy cơ phản ứng miễn dịch.
Vì robot có thể được tạo ra từ tế bào của chính bệnh nhân.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra.

Giải ngân vốn đầu tư công những tháng cuối năm đã có sự tăng tốc.
Tuy nhiên, theo bài viết được đăng tải trên báo Thời Nay.
Số lượng vốn cần giải ngân vẫn còn rất lớn, khoảng 247.000 tỷ đồng.
Bằng khoảng 35% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Đáng chú ý là có tới 41 bộ, cơ quan trung ương và 24 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân dưới mức trung bình của cả nước.
Trong khi thời gian từ nay đến cuối năm chỉ còn gần một tháng.
Do đó cần phải có sự quyết tâm rất cao, sự vào cuộc quyết liệt.
Và triển khai một cách đồng bộ xuyên suốt của cả hệ thống chính trị.
Của các cấp và của các ngành.
Quá trình hội nhập kinh tế sâu rộng cùng với việc tham gia ngày càng nhiều.
Các hiệp định thương mại tự do mang đến cho nền kinh tế Việt Nam.
Nhiều cơ hội lớn, tuy nhiên cũng tiềm ẩn rủi ro.
Theo phản ánh được đăng tải trên báo Nhân dân thì không ít doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Đã phải đối diện với tình trạng bị lừa gạt, chịu thiệt hại về tài sản.
Hàng hóa khi chủ quan và thiếu hiểu biết về đối tác khi giao dịch.
Khi gian lận lừa đảo xảy ra, kể cả có sự hỗ trợ của các tham tán thương mại.
Thương vụ, cơ quan quản lý nhà nước và các luật sư, việc khắc phục vẫn rất khó khăn.
Và gây nhiều tốn kém đối với doanh nghiệp.
Theo ghi nhận được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị thì việc Sở Xây dựng Hà Nội.
Đề xuất tăng lợi nhuận cho chủ đầu tư các dự án nhà ở xã hội từ 10 lên mức 15%.
Đến 20% đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Nhiều ý kiến ủng hộ nhưng cũng không ít ý kiến băn khoăn.
Và một số chuyên gia thì cho rằng là việc tăng lợi nhuận cho chủ đầu tư các dự án nhà ở xã hội.
Là cần thiết nhưng cũng cần phải căn cứ vào tình hình thực tế của từng địa phương.
Nếu tăng lợi nhuận đồng loạt cho các chủ đầu tư, kéo theo giá thành sản phẩm sẽ tăng theo.
Lúc đó thì giá nhà ở xã hội sẽ tương đương với giá nhà ở thương mại.
Như vậy thì chính sách ưu đãi về nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp.
Sẽ không phát huy được hết ý nghĩa nhân văn vốn có của nó.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành phương án tổng thể sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện.
cấp xã giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Và theo đó, về phương án sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã thuộc diện sắp xếp.
Hà Nội đề xuất nhập 92 xã thành 45 xã, giảm 47 xã.
Chung quanh vấn đề này thì báo Tiền Phong đăng tải một số ý kiến cho rằng.
Lựa chọn cán bộ sau sáp nhập là điều đặc biệt quan trọng.
Bởi đơn vị hành chính sau sáp nhập chắc chắn có diện tích rộng, dân số đông hơn.
Nên trách nhiệm của người đứng đầu, nhất là chủ tịch cấp xã, huyện đó.
Phải làm sao cho bộ máy chuẩn gắn với dân và phát huy được thế mạnh của địa phương.
Nếu không thì rất dễ phát sinh các vấn đề an sinh xã hội.
Nằm trong loạt bài viết Nông dân miền Tây tiếp cận công nghệ AI.
Báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay đăng tải bài 1.
Làm ruộng không dấu chân.
Ứng dụng công nghệ cao, công nghệ thông tin, công nghệ số vào sản xuất nông nghiệp.
Là xu thế tất yếu trong tiến trình hướng đến nền nông nghiệp 4.
Bắt nhịp xu thế này, thời gian qua tại nhiều địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nông dân đã tiếp cận và sử dụng hiệu quả các loại drone.
Là thiết bị bay không người lái để gieo xạ, bón phân, phun thuốc cho lúa.
Áp ứng dụng đếm côn trùng vào sản xuất lúa và giúp nông dân bảo vệ được sức khỏe.
Môi trường sống, đồng thời giải quyết được bài toán thiếu nguồn lao động.
An toàn thực phẩm có tầm quan trọng đặc biệt, không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe cuộc sống.
Của người dân mà còn có tác động lớn tới phát triển kinh tế thương mại, an sinh xã hội.
Và theo bài viết được đăng tải trên báo Đại Đoàn Kết, càng vào thời điểm cuối năm.
Gần Tết Nguyên đán, mức tiêu thụ tăng cao thì nỗi lo về mất an toàn thực phẩm càng nổi lên.
Một số ý kiến chuyên gia cho rằng điều cần làm ngay là khẩn trương xây dựng ý thức cộng đồng.
Về an toàn thực phẩm và cần phải xác định được nhu cầu kết nối của các doanh nghiệp.
Trong chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn để hỗ trợ cho chúng, cho đúng và mang lại hiệu quả.
Theo thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ thì hàng loạt các ngân hàng đang áp dụng.
Lãi suất tiền gửi thấp chưa từng có.
Tại các ngân hàng thương mại cổ phần lớn như VPBank, Sacombank.
Lãi suất huy động cao nhất chỉ còn 5,4 đến 5,9% một năm.
Còn tại một số ngân hàng khác chỉ niêm yết lãi suất tiền gửi cao nhất là 4,9.
Như vậy, so với đầu năm 2023, mặt bằng lãi suất huy động hiện nay đã giảm một nửa.
Thời điểm này cũng là lúc nhiều khoản tiền gửi của người dân đáo hạn. Và.
Tính đến cuối tháng 9 năm nay, thì tiền gửi của người dân vào ngân hàng đã đạt hơn 6,44 triệu tỷ đồng.
Có nghĩa là tăng 9,95% so với cuối năm 2022.